Nhằm xây dựng nền hành chính chuyên nghiệp, xây dựng đội ngũ cán bộ, công chức, viên chức, người lao động thủ đô kỷ cương, trách nhiệm, tận tình, thân thiện.
Vừa qua, Hà Nội đã ban hành bộ quy tắc ứng xử của công chức trên địa bàn thủ đô.
Từ đầu tháng 2 này, Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội lại tiếp tục đưa ra dự thảo quy tắc ứng xử nơi công cộng để lấy ý kiến người dân trước khi trình thành phố xem xét và ban hành.
Đây được coi là việc làm cần thiết để xây dựng một thành phố thanh lịch, văn minh. Sau đây là ghi nhận ý kiến xung quanh vấn đề này.
Trước những bức xúc về sự lệch chuẩn trong văn hóa ứng xử thủ đô trong thời gian gần đây, Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội đã công bố bản dự thảo quy tắc ứng xử nơi công cộng trên địa bàn thành phố.
Trong đó quy định những việc nên làm và không nên làm, khen thưởng, xử phạt nơi công cộng chung và nơi công cộng trong từng địa điểm cụ thể.
Nhiều người coi đây như bản hương ước cần thiết để xây dựng lại nét văn hóa của người Hà Nội.
sau này còn nhiều các lớp trẻ nữa để họ học hỏi và nhìn nhận vào để biết được
Của chúng ta. Nên làm như thế để sau này còn nhiều các cái lớp trẻ nữa để họ học hỏi và nhìn nhận vào để biết được. Đấy. Chứ còn nếu mà không cứ để cái đà này thì nói chung là khó.
So với bộ quy tắc ứng xử của công chức Hà Nội, bộ quy tắc ứng xử nơi công cộng trên địa bàn thành phố Hà Nội đang nhận được nhiều sự ủng hộ của người dân.
Bởi họ cho rằng bộ quy tắc này không mang tính áp đặt mà mang tính định hướng tuyên truyền, hướng mọi người đến hành vi ứng xử tốt đẹp nhiều hơn.
Tuy nhiên, dự thảo cũng đang gây ra nhiều băn khoăn.
Khi đưa ra ý tưởng, phê bình công khai những cá nhân tập thể có hành vi không đẹp trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Bêu tên trên phương tiện truyền thông đại chúng hay là như thế thì mình sẽ phải đặt ra câu hỏi là ai là người sẽ đưa ra cái hình ảnh đấy.
Ai là người sẽ bêu tên và cái trách nhiệm đối với cơ quan quản lý mà khi đưa lên phương tiện thông tin đại chúng đối với quyền cá nhân của các bạn ý như thế nào.
Em nghĩ nếu mà xử phạt thì mình không nên đưa lên.
Các phương tiện truyền thông đại chúng, bởi vì thực ra đây là cái lỗi không phải là to tát lắm.
Mình có thể là nhắc nhở phạt nóng người ta thôi.
Chứ nếu mà đưa lên thì lại là ảnh hưởng quá.
Thì như kiểu hình ảnh người ta sẽ bị mất đi.
Trước nhiều hành vi không đẹp, nhiều giá trị văn hóa đang bị rơi rớt, Bộ Quy tắc ứng xử nơi công cộng của thành phố Hà Nội đã đề ra những chuẩn mực, thước đo, những điều nên làm và không nên làm là phù hợp và cần thiết.
Tuy nhiên, để bộ quy tắc ứng xử này thực sự đi vào đời sống người dân.
Thì không chỉ dựa vào sự kiểm soát, kiểm tra của các cơ quan chức năng mà còn cần sự tự giác của mỗi người trong việc nâng cao chất lượng cuộc sống, góp phần xây dựng đô thị văn minh, thanh lịch.